Sơn La có tài nguyên rừng khá phong phú với trên 540.000 ha đất có rừng.
Để nhân dân sống cạnh rừng yên tâm giữ rừng, bên cạnh chính sách chi trả dịch vụ môi trường rừng.
Tỉnh Sơn La đang đẩy mạnh công tác tuyên truyền, hỗ trợ người dân phát triển kinh tế dưới tán rừng.
Đặc biệt là trồng cây dược liệu. Một số mô hình trồng cây dược liệu đã hình thành.
Và bước đầu mang lại hiệu quả kinh tế cao.
Bản Pa Cư Sáng A, xã Hang Chú, huyện Bắc Yên có 92 hộ dân.
Là đồng bào dân tộc Mông. Trước đây kinh tế của bản chủ yếu dựa vào canh tác 48 hectare ruộng lúa bậc thang.
Chăn nuôi đại gia súc châu bò và quản lý bảo vệ trên 1.000 hectare rừng đầu nguồn.
Đời sống của bà con nhân dân gặp nhiều khó khăn, tỷ lệ hộ nghèo cao.
Để phát triển kinh tế thường xâm lấn những cánh rừng lấy đất sản xuất trồng cây lương thực.
Bản Pa Cư Sáng A chọn cây dược liệu thảo quả để trồng dưới tán rừng.
Cây dược liệu thảo quả được một số người dân bản Pa Cư Sáng A đưa vào trồng thử đầu những năm 2000.
Sau khi trồng thử nghiệm, cây thảo quả phát triển tốt, năng suất cao.
Nên hiện nay hầu hết các hộ trong bản đều trồng cây thảo quả, sản lượng năm 2018 ước đạt trên 10 tấn quả tươi.
Thảo quả dưới tán rừng thế này thì thứ nhất là vừa phát triển được kinh tế gia đình mình này, xong thứ hai là mình vừa bảo vệ đường rừng, đi tuần tra rừng các thứ, mình vừa bảo vệ đường rừng, tránh lâm tặc phá hoại rừng. Hiện Sơn La có trên 540.000 hecta đất có rừng, trong đó diện tích trồng cây dược liệu chiếm 13.000 hecta.
Đa dạng về các loại dược liệu, sản lượng mỗi năm đạt 20.000 tấn.
Tuy nhiên, việc trồng dược liệu ở nhiều nơi còn mang tính tự phát, đầu ra chưa ổn định.
Người dân chủ yếu tự thu hái rồi mang bán ở chợ hoặc đợi thương lái tới thu mua.
Liên kết bốn nhà trong phát triển dược liệu mới chỉ manh nha hình thành.
Huyện đã chỉ đạo các xã là thành lập các hợp tác xã để là cái đầu mối bao tiêu cho bà con và tìm cái đầu ra cho bà con.
Và thu hút các doanh nghiệp đầu tư vào địa bàn.
Để tìm kiếm được cái thị trường đầu ra cho cây dược liệu.
Thì Sở Nông nghiệp và Phát triển Sơn La cũng đã có một số những cái giải pháp.
Ví dụ như là để xây dựng.
Là phối hợp cùng với các sở ngành là xây dựng một số các cái thương hiệu đối với cây dược liệu thế mạnh của tỉnh Sơn La.
Đồng thời với cái việc đó là tiến hành quảng bá, giới thiệu các cái cây dược liệu của Sơn La.
Đến được với các cái thị trường trong nước cũng như là cùng với các cái đối tác kinh doanh.
Thực hiện mục tiêu phát triển cây dược liệu theo hướng hiệu quả bền vững.
Tỉnh Sơn La đang tập trung giả soát, quy hoạch, bổ sung cơ chế chính sách thu hút đầu tư.
Khuyến khích các doanh nghiệp có năng lực như tập đoàn TH, Vingroup.
Liên kết với các hợp tác xã, tổ hợp tác trên địa bàn đầu tư xây dựng vùng nguyên liệu phù hợp với điều kiện tự nhiên.
Khả năng đầu tư, xây dựng nhà máy chế biến, bao tiêu sản phẩm ổn định cho nhân dân.
Sơn La phấn đấu đến năm 2020, diện tích có thể khai thác cây dược liệu dưới tán rừng đạt 90.400 ha.